Kính chào quý vị khán giả đang đến với chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay.
Thưa quý vị, thanh toán trực tuyến có tầm quan trọng trong việc thúc đẩy hoàn thiện.
Các thủ tục hành chính có giao dịch tài chính trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong số những địa phương tích cực và đi đầu.
Trong công tác thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt trong dịch vụ công.
Ở các lĩnh vực y tế, giáo dục, điện nước đã tiến hành triển khai bước đầu.
Đạt được nhiều kết quả nổi bật và được người dân đồng tình ủng hộ.
Đó chính là nội dung chính của chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay kỳ này.
Nhưng trước tiên, chúng tôi mời quý vị và các bạn đến với những tin tức thời sự nổi bật trong tuần.
Sau đây mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Chương trình nghệ thuật Bản Hùng ca vang mãi do ban tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn.
Thành phố Hồ Chí Minh và Trung tâm Ca nhạc nhẹ thành phố phối hợp thực hiện.
Nhân dịp kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước và 138 năm ngày Quốc tế Lao động.
Chương trình gồm có 3 chương: Thống nhất non sông, Xây dựng ngày mới và Việt Nam khát vọng thịnh vượng.
Xuyên suốt chương trình nhằm ôn lại lịch sử, tôn vinh truyền thống cách mạng vẻ vang của quân và dân ta.
Trong công cuộc đấu tranh bảo vệ độc lập tự do của Tổ quốc.
Ca ngợi thắng lợi của các chiến thắng lịch sử qua hai cuộc kháng chiến trường kỳ chống thực dân Pháp và đế quốc Mỹ.
Nổi bật là chiến thắng Điện Biên Phủ ngày 7 tháng 5 năm 1945 và Đại thắng mùa xuân năm 1975.
Qua đó góp phần tăng cường giáo dục truyền thống, lòng yêu nước, niềm tự hào dân tộc, khơi dậy chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Tinh thần đại đoàn kết, ý chí tự lực, tự cường, trách nhiệm của tuổi trẻ và khát vọng phát triển đất nước phồn vinh, hạnh phúc.
Chương trình được dàn dựng công phu, hiệu ứng hình ảnh, âm thanh, ánh sáng cùng các màn múa dân vũ đặc sắc.
Đã tái hiện lại đời sống chiến đấu và đời sống văn hóa tinh thần của quân và dân ta một cách chân thật.
Cùng với cả nước long trọng tổ chức các hoạt động chào mừng kỷ niệm 49 năm ngày giải phóng miền Nam thống nhất đất nước.
Và Ngày Quốc tế Lao động, Ban tổ chức kỷ niệm các ngày lễ lớn Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức giải việt dã truyền thống 30 tháng 4.
Vô địch Thành phố Hồ Chí Minh năm 2000.
Tham gia giải lần này có 1.700 vận động viên, gồm.
Lực lượng vũ trang nam, lực lượng dân quân nam nữ, lực lượng thanh niên nam nữ các quận huyện và thành phố Thủ Đức.
Các vận động viên thi đấu ở hai nội dung, nữ cự ly 3 km và nam cự ly 5 km.
Giải Việt dã là hoạt động văn hóa thể thao tiêu biểu của Thành phố Hồ Chí Minh, được tổ chức hàng năm nhằm tăng cường.
Và tạo điều kiện cho các vận động viên tham gia thi đấu, nâng cao trình độ chuyên môn.
Phát hiện, bồi dưỡng các vận động viên trẻ có năng khiếu, bổ sung cho đội tuyển điền kinh tham gia thi đấu quốc gia.
Đồng thời, đẩy mạnh hơn phong trào tập luyện thể dục thể thao trong toàn thành phố.
Và tiếp tục thực hiện cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại giai đoạn
Liên đoàn Lao động Tp Hcm tổ chức khai mạc tháng công nhân lần thứ 16 với chủ đề.
Đoàn kết công nhân triển khai nghị quyết và tháng hành động về an toàn vệ sinh lao động năm hai nghìn hai mươi.
Tháng công nhân năm nay, Công đoàn Tp Hcm.
Sẽ tổ chức các hoạt động như tôn vinh, tuyên dương những đóng góp tích cực của công nhân lao động.
Tiếp xúc, gặp gỡ đối thoại nhằm lắng nghe ý kiến, bảo vệ quyền lợi của người lao động.
Và thăm hỏi động viên công nhân, người lao động có hoàn cảnh khó khăn.
Đây là hoạt động được tổ chức đa dạng ở tất cả các cấp công đoàn thành phố.
Góp phần ôn lại những giá trị truyền thống lịch sử của giai cấp công nhân.
Để mỗi công nhân, người lao động ý thức đầy đủ về vai trò, trách nhiệm của mình.
Của giai cấp mình đối với sự phát triển của thành phố.
Nhân dịp này, Liên đoàn Lao động thành phố cũng tổ chức phát động hưởng ứng tháng hành động.
Về an toàn vệ sinh lao động năm 2024 và hội thi trực tuyến.
Tìm hiểu về công tác an toàn vệ sinh lao động năm 2019.
Thực hiện kế hoạch phát triển công viên và mảng xanh từ nay đến năm 2025.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu đạt tối thiểu 68 hecta công viên công cộng.
Trồng mới và cải tạo 12.000 cây xanh.
Theo đó, ưu tiên đầu tư công viên tại các địa phương có quỹ đất quy hoạch xây dựng công viên cây xanh lớn.
Nhưng chưa được đầu tư. Điển hình như thành phố Thủ Đức, các quận 7, 12, Bình Tân và các huyện Bình Chánh, Hóc Môn.
Các địa phương cũng được yêu cầu rà soát việc đầu tư, xây dựng, bàn giao công viên cây xanh.
Trong các dự án phát triển nhà ở.
Ngoài ra, giai đoạn này, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ rà soát, thu hồi việc sử dụng cho thuê đất công.
Được quy hoạch là đất công viên để xây dựng công viên.
Sau khi nghe các cơ quan chuyên môn báo cáo, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa thống nhất đề xuất.
Dừng đầu tư dự án nhà thi đấu Phan Đình Phùng theo hình thức đối tác công tư, hợp đồng BT.
Chuyển dự án này sang phương thức đầu tư công.
Dự án này ở vị trí đắc địa trung tâm quận 3, bao bọc bởi 4 mặt tiền.
Đường Pasteur, Nguyễn Đình Chiểu, Nam Kỳ Khởi Nghĩa và Võ Văn Tần.
Dù được chấp thuận chủ trương đầu tư từ năm 2008, nhưng đến nay dự án có tổng mức đầu tư gần 2.000 tỷ đồng.
Vẫn chưa thành hình.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh giao các cơ quan chuyên môn khẩn trương lập hồ sơ, đề xuất chủ trương đầu tư dự án.
Theo đúng trình tự, thủ tục quy định và hoàn thành trước tháng 7 năm 2024 để trình Hội đồng Nhân dân thành phố.
Thông qua chủ trương đầu tư dự án, dự kiến khởi công đầu tư dự án trước ngày 30 tháng 4 năm 2025. Thưa quý vị, thanh toán không dùng tiền mặt.
Trong những nội dung quan trọng của chiến lược chuyển đổi số quốc gia. Thời gian qua thì Thành phố Hồ Chí Minh với sự nỗ lực.
Của các ngân hàng cũng như sự năng động của người dân, các dịch vụ ngân hàng số đã vươn tới những ngõ phố.
Những quán ăn vỉa hè.
Ngay sau đây, xin mời quý vị cùng theo dõi nội dung chi tiết.
Từ trả tiền vé xe buýt cho đến phí dịch vụ tại cảng, xu hướng thanh toán không dùng tiền mặt.
Ngày càng phổ biến và dần trở thành thói quen của nhiều người dân.
Đặc biệt là trong dịch vụ công, hiện nay có hơn 77% người dân có tài khoản thanh toán tại ngân hàng.
Với hơn 35 triệu tài khoản thanh toán và khoảng 14,9 triệu thẻ được mở bằng phương thức điện tử eKYC đang hoạt động.
Trung bình mỗi ngày khoảng 2,8 triệu giao dịch, tổng số giao dịch tới nay là khoảng 2 tỷ giao dịch.
Thanh toán không dùng tiền mặt tăng 63,3% về số lượng và tăng 41,45% về giá trị.
Dữ liệu và việc phân tích.
Khai thác, kết nối dữ liệu là yếu tố quyết định tạo nên sự thành công của quá trình thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt và hoạt động chuyển đổi số trong ngành ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước, các ngân hàng, các tổ chức trung gian thanh toán đã và đang tích cực ứng dụng, kết nối, chia sẻ và khai thác thông tin dữ liệu dân cư trong tất cả các hoạt động nghiệp vụ ngân hàng.
Đặc biệt là thanh toán và tín dụng nhằm phát triển thanh toán không dùng tiền mặt, chuyển đổi số trong nền kinh tế.
Đối với ngành ngân hàng, phát triển và khai thác.
Hiệu quả dữ liệu số là một trong những giải pháp để thực hiện mục tiêu chuyển đổi số ngành ngân hàng.
Cũng như thúc đẩy phát triển thanh toán không dùng tiền mặt theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Dữ liệu không chỉ giúp các ngân hàng xác thực, định danh mà còn thông qua các ứng dụng công nghệ để phân tích, nắm hành vi và xu hướng tiêu dùng.
Từ đó đưa ra quyết định trong phát triển cung ứng sản phẩm dịch vụ, đáp ứng nhu cầu thị trường và nâng cao hiệu quả hoạt động.
Thành phố Hồ Chí Minh là một trong số những địa phương tích cực và đi đầu trong công tác thúc đẩy thanh toán không dùng tiền mặt.
Gắn liền với xu hướng phát triển các dịch vụ ngân hàng điện tử hiện đại, tiện ích, an toàn và thuận lợi cho khách hàng và người dân.
Sự tiện ích, tiện lợi vượt trội so với hình thức thanh toán bằng tiền mặt trong các lĩnh vực chuyển tiền, thanh toán.
Thương mại điện tử, vận chuyển hành khách công nghệ, cung cấp dịch vụ thương mại, du lịch, dịch vụ, nhà hàng ăn uống, v.v.
Đã và đang thu hút ngày càng nhiều doanh nghiệp, người dân thành phố sử dụng các phương tiện thanh toán không dùng tiền mặt.
Thẻ, ví điện tử, quét mã QR code, mobile banking, internet banking.
Giao dịch thanh toán điện tử qua ngân hàng trên địa bàn Thành phố Hồ Chí Minh trong quý 1 năm 2024 tiếp tục tăng trưởng tốt.
Thành phố đã ra mắt cái nền tảng số mà liên quan đến giải quyết thủ tục hành chính của thành phố.
Chúng tôi gọi là cái nền tảng hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính của thành phố.
Đối với cái nền tảng số này thì chúng tôi đã có.
Tính năng là cái liên thông kết nối với cổng dịch vụ công quốc gia.
Cũng như là thực hiện cái thanh toán trực tuyến cho người dân và doanh nghiệp.
Thành phố đã đưa lên khoảng là gần 50% cái bộ dịch vụ bộ thủ tục hành chính của thành phố lên cái hệ thống này.
Và chúng tôi trong cái tiến trình là sẽ lần lượt sẽ đưa hết toàn bộ cái dịch vụ công.
Đủ cái điều kiện cung cấp dịch vụ công trực tuyến lên cái hệ thống mà của thành phố.
Thì đối với vấn đề chúng ta cung cấp cái dịch vụ công trực tuyến thì.
Chúng ta phải tính đến cái việc làm sao chúng ta thanh toán trực tuyến.
Thì hiện nay hệ thống của thành phố đã hỗ trợ cái tính năng này.
Và cái vấn đề thanh toán trực tuyến là chúng tôi kết nối hết tất cả những cái ngân hàng.
Cũng như là những cái trung gian thanh toán khác.
Người dân chỉ cần có một cái tài khoản điện tử của ngân hàng.
Có ngay ví điện tử cũng có thể dễ dàng thực hiện cái thanh toán.
Và điều chúng tôi hướng đến đó là một số cái vấn đề mà liên quan đến những cái phí, lệ phí.
Trong cái thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Đặc biệt liên quan đến khi thực hiện các nghĩa vụ mà liên quan đến nhà đất.
Khi mà người dân thực hiện thì vấn đề chúng tôi sẽ thực hiện thanh toán trực tuyến.
Để giúp cho vấn đề mà người dân doanh nghiệp thực hiện cái thủ tục này.
Được thanh toán thuận lợi hơn.
Cũng như là cái việc mà chúng ta sẽ thúc đẩy cái việc.
Mà thanh toán không dùng tiền mặt của thành phố.
Và bên cạnh đó, hai cái nhóm đối tượng mà thành phố tập trung triển khai.
Trong thời gian vừa qua, đó là lĩnh vực y tế và giáo dục.
Thì chúng tôi đang thúc đẩy cái chuyện là thanh toán.
Tại các trường học cũng các bệnh viện.
Bởi vì vấn đề nếu như mà đối với các bệnh viện hiện.
Các bệnh viện lớn khi triển khai thanh toán không dùng tiền mặt.
Rất là thuận lợi.
Và chúng tôi đang hướng tới là hỗ trợ các bệnh viện tuyến quận, tuyến huyện.
Để làm sao tại các bệnh viện này chúng ta vẫn thực hiện được cái thanh toán trực tuyến.
Thì như vậy cái người dân khi thực hiện khám chữa bệnh.
Tại các cơ sở khám chữa bệnh này.
Vẫn thực hiện được các việc mà thanh toán trực tuyến đó.
Nó thuận lợi cho người dân cũng như là câu chuyện là thúc đẩy.
Cái quá trình mà chuyển đổi số, phát triển xã hội số của thành phố.
Đặc biệt trong hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt lĩnh vực công.
Chi trả điện nước và điện thoại, dịch vụ truyền hình.
Thanh toán trong lĩnh vực giáo dục, y tế, thu phí lệ phí.
Liên quan đến thủ tục hành chính công, chi trả lương hưu.
trợ cấp bảo hiểm xã hội, trợ cấp thất nghiệp.
Trong đó, lĩnh vực điện nước, giáo dục và thủ tục hành chính công.
và chi trả lương tiếp tục là những lĩnh vực tiên phong.
Tạo hiệu ứng cao và động lực thúc đẩy mở rộng hoạt động thanh toán.
Không dùng tiền mặt trong lĩnh vực công và đã đạt được một số kết quả nổi bật.
Các cơ sở giáo dục và đào tạo đã triển khai thực hiện thanh toán.
Không dùng tiền mặt để thu học phí.
Hầu hết các trường công lập tại Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai chấp nhận.
Thanh toán không dùng tiền mặt.
Đóng học phí online là tốt cho tất cả mọi người.
Phụ huynh cũng tiện này, các thầy cô cũng tiện và nó cũng là một cái xu hướng chung.
Nếu có thể ngoài các cửa hàng của các đơn vị đóng tiền điện thoại.
Các đơn vị thu tiền mà có các cửa hàng tiện lợi thì cũng rất là tiện cho tất cả mọi người.
Từ nhiều năm nay, ngành điện nước đã không còn phải đi thu tiền mặt tại nhà dân.
Người dân có nhiều quyền lựa chọn không dùng tiền mặt qua ứng dụng ngân hàng số, ví điện tử.
Với những nhóm người không sử dụng được công nghệ để thanh toán.
Cũng có thể đóng tiền điện nước qua mã hóa đơn tại các cửa hàng tiện lợi gần nhà.
Có ở khắp nơi trên địa bàn thành phố, rất thuận tiện cho người dân.
Đối với các lĩnh vực dịch vụ thanh toán điện nước, viễn thông.
Thì Vietinbank chi nhánh 5 cũng đã kết nối với các đối tác cung cấp dịch vụ.
Để mà cung cấp các giải pháp là trích nợ tự động, thanh toán hóa đơn định kỳ cho khách hàng.
Đến nay chúng tôi cũng đã triển khai được cho trên 250 đơn vị sử dụng thu ngân sách.
Việc triển khai thành công các giải pháp thanh toán không dùng tiền mặt.
Đã góp phần rút ngắn và đơn giản hóa cái quy trình thủ tục thanh toán.
Giảm thiểu rủi ro trong giao dịch.
Trong lĩnh vực y tế, 100% các bệnh viện công thành phố đã triển khai thanh toán không dùng tiền mặt.
Thông qua dùng thẻ vật lý hoặc thẻ phi vật lý như dùng giải pháp Apple Pay.
Chuyển khoản vào tài khoản bằng cách quét mã QR thay vì phải nhập số tài khoản.
Hình thức cao là hình thức thanh toán qua mã bệnh nhân có kết nối phần mềm thanh toán.
Với phần mềm quản lý bệnh nhân, gọi tắt là EHIS.
Bệnh nhân có thể dùng thẻ thanh toán qua máy POS có kết nối phần mềm EHIS.
Hoặc thanh toán qua mã QR do bệnh viện in ra tại hóa đơn.
Thành công nhất trong việc triển khai thanh toán không dùng tiền mặt.
Tại bệnh viện phải nói đến là bệnh viện.
Đại học Y Dược và Bệnh viện Nhiệt đới.
Hai bệnh viện này đã đưa những dịch vụ thanh toán viện phí lên cổng dịch vụ công quốc gia.
Cái hình thức thanh toán không dùng tiền mặt á, về phía quản lý.
Từ ban giám đốc thì ban giám đốc có thể rất là nhanh chóng tiếp cận, theo dõi.
Giám sát được cái quá trình thu chi của bệnh viện.
Cũng giúp cho bệnh viện cải cách cái thủ tục hành chính.
Khi mà người bệnh thực hiện cái này thì chỉ thanh toán một lần.
Sau khi dịch vụ khám chữa bệnh kết thúc.
Chứ không phải thanh toán nhiều lần như trước đây.
Người bệnh cũng tự kiểm tra được quá trình thanh toán qua những phần mềm.
Và khi mà kết thúc thì họ cũng rất là hài lòng.
Các ngân hàng và các công ty trung gian thanh toán.
Đã tích cực phối hợp triển khai thanh toán không dùng tiền mặt.
Ở hầu hết các lĩnh vực như thu phí dịch vụ cảng ở cảng Cát Lái.
Rút ngắn thời gian làm thủ tục cho các xe container ra vào cảng.
Dịch vụ xe đạp công cộng, nạp trả tiền bằng ví Momo đối với dịch vụ xe buýt.
Người dân cũng có thể thanh toán không dùng tiền mặt.
Trong đó có dịch vụ NAPAS triển khai.
Bên cạnh đó, hoạt động thanh toán không dùng tiền mặt trong thu ngân sách cũng được đẩy mạnh.
Có thể nói việc thanh toán các dịch vụ công thông suốt.
Sẽ mang lại nhiều lợi ích về thời gian, chi phí cho người dân và doanh nghiệp.
Tuy nhiên, thực trạng dịch vụ công trực tuyến vẫn chủ yếu ở cấp độ 3.
Một số dịch vụ vẫn còn dùng nhiều tiền mặt, nguyên nhân do cả chủ quan và khách quan.
Cái khó khăn trong bệnh viện, bệnh viện có nhu cầu thanh toán không dùng tiền mặt rất lớn.
Và hiện nay việc thanh toán.
Cũng ở mức độ tương đối đơn giản.
Chúng ta thanh toán không dùng tiền mặt bằng qua hình thức cà thẻ là chủ yếu.
Tuy nhiên cũng phải xếp hàng giống như thanh toán bằng tiền mặt mới tới phiên thanh toán cả thẻ.
Do thực sự chưa rút ngắn được thời gian.
Chúng tôi quan tâm bệnh viện quận huyện.
Tại bệnh viện huyện là họ có cái tài chính hạn chế.
Nguồn lực công nghệ thông tin cũng hạn chế.
Mà muốn thanh toán ở mức độ cao hơn.
Thì phải có cái đầu tư hệ thống công nghệ thông tin.
Tôi nghĩ vấn đề này thì Sở Y tế, Sở Thông tin Truyền thông cũng như Ngân hàng Nhà nước.
Sẽ cùng phối hợp để chúng ta nghiên cứu xây dựng được cái mô hình phù hợp cho bệnh viện quận huyện.
Có rất nhiều doanh nghiệp là không biết là phải bắt đầu từ đâu.
Không biết phải bắt đầu từ đâu và thực sự là cần những cái doanh nghiệp.
Những cái nhà cung cấp sản phẩm dịch vụ đồng hành cùng với những doanh nghiệp.
Trong quá trình chuyển đổi số ngay từ những bước đầu tiên.
Cho đến khi mà mình hoàn thiện dần cả một hệ thống khi mà mình chuyển đổi số toàn diện.
Tất cả hoạt động của một doanh nghiệp.
Thì cái đấy theo tôi là.
Là cái quá trình khó khăn nhất.
Tại vì khi mà mình chuyển đổi bất kỳ một cái hoạt động kinh doanh.
Hay bất kỳ một hoạt động nào của doanh nghiệp lên cái môi trường số.
Thì cần những cái nhà cung cấp sản phẩm này.
Những cái nhà cung cấp công nghệ này đồng hành cùng doanh nghiệp từng bước từng bước một.
Thì hướng dẫn và đồng hành cùng với doanh nghiệp đi.
Đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Khi mà nguồn lực công nghệ thông tin hay là nguồn lực về nhân lực của mình hạn chế.
Thì mình cần được đồng hành và được hướng dẫn.
Trong suốt cả quá trình đó để dần dần hoàn thiện từng bước từng bước một.
Vì chuyển đổi số theo tôi là một quá trình lâu dài.
Và có rất nhiều bước phức tạp.
Do đó mình không thể kỳ vọng là trong vòng 1 đến 2 năm.
Mình có thể chuyển đổi toàn bộ các hệ thống của một doanh nghiệp.
Dù là rất nhỏ nhé, lên toàn bộ được.
Và mình sẽ thực hiện từng bước từng bước một.
Bây giờ với một cái QR code thôi.
Thì chúng ta không cần phải các cái thực hành những cái công việc trước đây.
Và chúng ta có thể dùng bất cứ một cái app nào chúng ta quét vào.
Là chúng ta có thể thanh toán được.
Và các nhà kinh doanh, các nhà cung cấp dịch vụ.
Họ cũng rất là tiện lợi.
Là thay vì trước đây họ phải in từng bill.
Thì bây giờ họ xuất trên từng cái QR code cho từng cái dịch vụ một.
Gắn với từng khách hàng.
tức là chúng ta có một cái hóa đơn điện tử riêng với từng khách hàng
Khách hàng chỉ quét một cái là chúng ta được trả tiền luôn.
Chúng ta không phải làm nhiều cái thao tác giống như trước đây.
Thì điều đó là nó rất tiện lợi.
Tức là càng ngày các nhà cung cấp dịch vụ càng giảm thiểu.
Những cái thao tác không cần thiết cho người dùng.
Mà bây giờ chúng ta thấy ở đây.
Mọi người giới thiệu là gì? Chỉ cần một trạm.
Là tất cả các cái động tác trước đây chúng ta đã thay thế được luôn.
Thì MISA cũng đã ra một cái phiên bản MISA AMIS.
Cũng triển khai được mấy chục nghìn cho doanh nghiệp.
Đó là kết nối các cái giải pháp giữa các cái phòng ban doanh nghiệp lại với nhau rồi.
Và cái việc kết nối với lại ngân hàng điện tử và thuế điện tử.
Hiện nay là thực hiện một cách đồng bộ.
Và có một cái giải pháp mới nữa kết nối, đó là vấn đề là.
Giải ngân vay vốn điện tử.
Tức là MISA Lending.
Dựa vào cái phân tích dữ liệu và sức khỏe của doanh nghiệp.
Thì tự động giải ngân và cho vay một cách rất là thuận lợi.
Thông qua việc kết nối với lại các dữ liệu bên ngoài như là ngân hàng.
Trong giai đoạn sắp tới thì chúng tôi sẽ lần lượt.
Là đưa cái nền tảng số này vào ứng dụng vào trong cái cuộc sống hàng ngày.
Và đặc biệt là chia sẻ cái dữ liệu liên quan đến cái nền địa hình mới của thành phố.
Để mà thúc đẩy các lĩnh vực khác thực hiện chuyển đổi số.
Khi mà chúng ta thực hiện dịch vụ công trực tuyến.
Hãy tính tới câu việc là sử dụng dữ liệu và tái cấu trúc quy trình.
Thì như vậy thì nó mới có hiệu quả.
Thì như vậy nó sẽ thúc đẩy được cái vấn đề các dịch vụ công trực tuyến toàn trình.
thì đối với cả thành phố từ đây đến năm hai nghìn hai mươi năm
Toàn bộ cái thủ tục hành chính của thành phố.
Sẽ được triển khai cung cấp trên dịch vụ công trực tuyến toàn trình.
Để đẩy mạnh dịch vụ công theo chủ trương chính sách của chính phủ.
Về tăng cường thanh toán không dùng tiền mặt.
Dưới sự chỉ đạo nội dung của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam Thành phố Hồ Chí Minh.
Là một đơn vị được chọn làm thí điểm.
Việc thực hiện tinh thần chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đối với việc đẩy mạnh đề án 06.
Từ đó nhân rộng tới các tỉnh thành trong cả nước.
Đồng thời, tăng cường truyền thông, nâng cao nhận thức của người dân.
Doanh nghiệp trong thanh toán không dùng tiền mặt.
Đối với dịch vụ công, góp phần hiện đại hóa nền hành chính.
Và tạo tiện ích cho người dân, gia tăng lợi ích cho mỗi bên liên quan.
Thưa quý vị, theo các chuyên gia tài chính, với nhiều lợi ích xã hội.
Thanh toán không dùng tiền mặt là xu hướng hiện nay của thế giới.
Và Việt Nam cũng không nằm ngoài xu thế này.
Tuy nhiên, việc triển khai không nên nóng vội, gấp gáp.
Mà cần có lộ trình, giải pháp phù hợp với tình hình thực tiễn.
Cũng như cần có thời gian để từng bước thay đổi nhận thức, thói quen của người dân.
Trong việc chuyển đổi từ sử dụng tiền mặt sang thanh toán không dùng tiền mặt.
Điều này sẽ giúp tránh những tác động tiêu cực do chính sách mang lại.
Thưa quý vị, chương trình Thành phố Hồ Chí Minh hôm nay số phát sóng kỳ này đến đây là hết.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị trong các lần phát sóng tiếp theo.